Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có buổi gặp mặt ban huấn luyện và các cầu thủ của đội tuyển U23 Việt Nam đang sinh sống tại Hà Nội.
Tại buổi gặp mặt, huấn luyện viên đội tuyển U23 Việt Nam Park Hang Seo cho biết.
Nhìn khung cảnh người dân đón đội tuyển từ sân bay quốc tế Nội Bài về trung tâm thành phố Hà Nội mới cảm nhận được tình yêu bóng đá của người dân Việt Nam.
Và cảm nhận được trách nhiệm, gánh nặng để đáp ứng được sự kỳ vọng về bóng đá của người dân cả nước.
Ông Park Hang Seo cam kết với tư cách là huấn luyện viên trưởng đội tuyển U23 Việt Nam sẽ cố gắng đào tạo, huấn luyện các cầu thủ.
Để họ có thể nỗ lực hết sức, không phụ lòng với tình yêu bóng đá của người dân Hà Nội và cả nước.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chúc mừng đội tuyển U23 Việt Nam.
Để ghi nhận những thành tích đạt được của đội tuyển U23 Việt Nam, ông Nguyễn Đức Trung đã ký quyết định khen thưởng.
Mỗi vận động viên của đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam 20 triệu đồng.
Các vận động viên U23 đang sống tại Hà Nội được thưởng 50 triệu đồng.
Đồng thời, theo quy định của thành phố, các cầu thủ này được Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố thưởng thêm 17,5 triệu đồng.